Ngày hôm qua, Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Đã diễn ra tại Ấn Độ và đã chính thức khép lại sau 2 ngày nhóm họp.
Trong đó các bên tiếp tục cam kết tăng cường phối hợp chính sách quốc tế.
Và đưa nền kinh tế toàn cầu hướng tới sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Bền vững, cân bằng và bao trùm.
Tuy nhiên, G20 đã không thể đạt được sự đồng thuận.
Về cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine.
Mỹ và các đồng minh trong nhóm các nước công nghiệp phát triển G7.
Đã kiên quyết yêu cầu thông cáo chung.
Chỉ trích thẳng thắn Nga về cuộc xung đột ở Ukraine.
Tuy nhiên, phái đoàn Nga và Trung Quốc phản đối.
Ấn Độ đã đưa ra một bản tóm tắt của chủ tọa.
Trong đó cho biết hầu hết các nước thành viên đều phản đối cuộc xung đột ở Ukraine.
Và nhấn mạnh rằng điều này đang gây ra sự đau khổ to lớn cho con người.
Cũng như làm trầm trọng thêm những bất ổn hiện có trong nền kinh tế.
Viện dẫn sự gián đoạn chuỗi cung ứng, rủi ro đối với sự ổn định tài chính.
Tiếp tục gây mất an ninh lương thực và năng lượng.
Kết quả trên cũng tương tự như hội nghị thượng đỉnh G20 ở Bali vào tháng 11 năm ngoái.
Khi nước chủ nhà Indonesia cũng đưa ra tuyên bố thừa nhận những khác biệt.
Ấn Độ, nước đang giữ chức chủ tịch luân phiên G20 hiện nay.
Đã duy trì quan điểm trung lập về cuộc xung đột ở Ukraine.
Từ chối lên án Nga và tìm kiếm một giải pháp ngoại giao.
Đồng thời tăng cường mua dầu.